Liên quan tới thông tin về nghi vấn Google xóa hoặc làm mờ hình ảnh quốc kỳ Việt Nam tại Trường Sa.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử Bộ Thông tin và Truyền thông đã làm việc với đại diện Google về vấn đề này.
Theo đó, đại diện đơn vị này cho biết Google không làm mờ hoặc thay đổi hình ảnh vệ tinh được cung cấp bởi các đối tác thứ ba.
Vấn đề liên quan đến hình ảnh đang hiển thị là do chất lượng ảnh kém và đơn vị đang tiến hành các bước cần thiết để thay thế bằng hình ảnh có chất lượng tốt hơn.
Trên cơ sở trả lời của Google, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã đề nghị Google nhanh chóng khắc phục tình trạng này.